Lô hàng gồm 42 chiếc điện thoại di động thông minh iPhone 14 hiệu Apple xuất xứ Trung Quốc chưa qua sử dụng, có dây sạc, không có cốc sạc là tang vật vi phạm hành chính bị tịch thu, trị giá 1,423 tỷ đồng, được Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đưa đấu giá bằng đúng giá trị lô hàng.
Cá nhân tổ chức đăng ký mua tài sản phải đặt cọc trước bằng tiền mặt tại Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, 242 Điện Biên Phủ, quận 3, số tiền là 150 triệu đồng, thời hạn đăng ký và nộp tiền đến hết ngày.